Thông tin liên quan đến lĩnh vực giáo dục, 63 tỉnh thành trên cả nước đã quyết định cho học sinh trở lại trường vào ngày mai mùng 4 tháng 5.
Hầu hết các tỉnh thành sẽ cho học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông và sinh viên đi học từ ngày 4 tháng 5.
Các khối lớp nhỏ hơn trở lại trường vào 1 đến 2 tuần sau đó.
Trước đó, hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định cho học sinh các cấp đi học.
Ở Hà Nội, học sinh cấp trung học cơ sở đến đại học trở lại trường từ ngày 4 tháng 5.
Học sinh các cấp đến trường từ ngày 11 tháng 5.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, học sinh, học viên, sinh viên các cơ sở giáo dục phổ thông và giáo dục nghề nghiệp có thời gian nhập học bắt đầu từ ngày 4 tháng 5.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đưa ra bộ tiêu chí để đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể có 15 tiêu chí áp dụng cho các hoạt động của học sinh trước, trong và sau khi học tập ở trường.
Các trường phải đảm bảo cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, nước sạch, xà phòng, nước sát khuẩn tay, khẩu trang và thiết bị đo thân nhiệt, phục vụ học sinh và cán bộ giáo viên khi trở lại trường học.
Một số yêu cầu quan trọng để phòng dịch đó là giảm, giãn số học sinh trong phòng học, bố trí lệch giờ học, ăn trưa và sinh hoạt tập thể.
Chuyển sang các thông tin về an ninh trật tự.
Một vụ tàng trữ, vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy vừa được công an tỉnh Lâm Đồng triệt phá thành công, thu giữ 4 bánh heroin.
Khoảng 21 giờ tối ngày 1 tháng 5, các trinh sát đã bắt giữ Phạm Thị Ánh, chú tại huyện Đức Trọng, khi đang điều khiển xe mô tô mang theo hai bánh nghi là ma túy từ đường liên thôn ra quốc lộ 20.
Ánh khai số heroin trên mua lại của một người phụ nữ tên là Vân ở Nghệ An với giá là 540 triệu đồng.
Khoảng 3 tiếng sau, công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Thị Phương và Nguyễn Văn Hương cùng thường trú tại xã Mỹ Thành, tỉnh Nghệ An, đang giữ trong người hai bánh heroin.
Bước đầu Phương khai nhận vận chuyển thuê.
Số ma túy trên từ Nghệ An vào Đà Lạt với giá là 10 triệu đồng.
Sau khi được Tòa án Nhân dân khoan hồng cho hoãn thi hành án để ở nhà, thì Trần Thị Ngọc Tín, 30 tuổi, trú tại thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk lại tiếp tục gây ra 8 vụ trộm cắp.
Trước đó vào ngày 10 tháng 9 năm 2019, Tín bị Tòa Nhân dân huyện Cư Mờ Ga tuyên phạt 9 tháng tù giam về tội đánh bạc.
Tuy nhiên sau đó Tín đã có đơn xin hoãn thi hành án vì mình đang phải nuôi con.
Nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Ngày 9 tháng 10 năm 2019, Tòa án Nhân dân huyện Cư Mơ Ga đã có quyết định cho Tín hoãn thi hành án trong thời hạn 6 tháng.
Trong khoảng thời gian này, Tín đã gây ra 8 vụ trộm cắp lấy nhiều tài sản như tiền vàng, máy tính xách tay, điện thoại di động của nhà dân với tổng giá trị tài sản trên 50 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an huyện Cư Mờ Ga đã bắt giữ thêm Huỳnh Lưu Thông, chú huyện Cư Mờ Ga là người đã nhiều lần chở Tín đi trộm cắp tài sản.
Trong lúc tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tổ công tác của công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang phát hiện một nhóm thanh thiếu niên đang tụ tập xe máy.
Có biểu hiện chuẩn bị đua kéo xe trái phép tại tuyến đường trên địa bàn xã Thân Cữu Nghĩa. Tổ công tác nhanh chóng triển khai lực lượng truy bắt nhóm đối tượng.
Khi phát hiện tổ công tác, các nhóm đối tượng trên đã bỏ chạy về nhiều hướng, tổ công tác bắt được một phương tiện cùng với ba đối tượng.
Lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện các đối tượng đã gửi phương tiện vào nhà của một hộ dân thuộc xã Tân Lý Đông. Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện tạm giữ 4 xe mô tô đã thay đổi kết cấu xe máy.
Và một số chi tiết khác, vụ việc đang được công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang tiếp tục điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành.